Tạp chí Doanh nghiệp và Hội nhập và công ty trách nhiệm hữu hạn ong mật Tracy Bee.
Vừa trao tặng các đơn vị quân đội và phóng viên các đơn vị báo chí bộ dược phẩm.
Gồm 4.000 sản phẩm trị giá 1 tỷ đồng.
Bộ dược phẩm gồm chai xịt kháng khuẩn cổ họng keo ong xanh Brazil.
Giúp phòng chống vi khuẩn tấn công vào vòm miệng và cổ họng.
Lọ viên ngậm keo ong xanh Brazil giúp tăng cường đề kháng cho cơ thể.
Cho lực lượng y bác sĩ, chiến sĩ, những người tham gia chống dịch COVID-19.
Thông qua Trung tâm Báo chí thành phố, chương trình gửi tặng phóng viên trực tiếp.
Tuyên truyền phòng chống dịch trên địa bàn nhằm kịp thời động viên tinh thần phóng viên.
Tiếp tục tuyên truyền nơi tuyến đầu phòng chống dịch.
Đây cũng là hoạt động thiết thực, ý nghĩa trong chương trình đồng hành cùng quân đội.
Phòng chống đẩy lùi dịch bệnh COVID-19 do Trung tâm Phát thanh Truyền hình Quân đội.
Phối hợp với tạp chí Doanh nghiệp và Hội nhập thực hiện.